Thời gian qua, Ban Quản lý Cảng cá và Âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng phối hợp với các ngành chức năng trên địa bàn.
Đã triển khai nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường tại khu vực âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Tuy nhiên đến nay công tác khắc phục ô nhiễm môi trường tại đây vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng có sức chứa khoảng 500 tàu.
Tuy nhiên, lượng tàu neo đậu tại đây thường lớn hơn, thậm chí tăng gấp đôi.
Do đó, việc quản lý, tuyên truyền các chủ tàu, thuyền viên chấp hành quy định về giữ gìn vệ sinh môi trường.
Nhất là việc thu gom rác thải tại cảng cá và âu thuyền Thọ Quang vẫn gặp nhiều khó khăn.
Trong thời gian qua, nhiều giải pháp đẩy mạnh khắc phục ô nhiễm môi trường tại đây đã được triển khai.
Trong đó việc ký cam kết giữ gìn vệ sinh môi trường giữa ban quản lý cảng cá và âu thuyền Thọ Quang.
Đối với các chủ phương tiện khi hoạt động trong khu vực đã được tiến hành.
Tuy nhiên, việc chấp hành tốt các cam kết là điều không dễ.
Do đó, 16 camera đã được lắp đặt kết nối đồng bộ tại chợ đầu mối thủy sản.
Để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Ban hành quy chế phối hợp quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang ngày 20 tháng 6. Thì hiện nay đơn vị đang khẩn trương triển khai cái kế hoạch thực hiện các cái nhiệm vụ phối hợp để có những cái xử lý về cái vấn đề mà.

Tục phối hợp với các lực lượng hữu quan tổ chức kiểm tra xử lý các tàu cá xả rác thải, nước thải xuống âu thuyền.
Lắp đặt thêm camera ở một số vị trí nhằm kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, ý thức giữ gìn vệ sinh chung của ngư dân ra vào cảng.
Cũng như các tiểu thương buôn bán tại chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang.
Mới là yếu tố quan trọng góp phần khắc phục ô nhiễm môi trường tại đây.